Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế bốn nước Campuchia, Lào, Myanmar và Việt Nam lần thứ 12.
gọi tắt là CLMV mm112 đã được tổ chức tại Hà Nội theo hình thức họp trực tuyến.
Đây là sự kiện quan trọng nằm trong khuôn khổ chương trình Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52.
Và các hội nghị liên quan đang diễn ra tại Hà Nội.
Hội nghị nhất trí thông qua kế hoạch hành động hợp tác kinh tế của bốn nước.
Giai đoạn 2019-2020 với năm lĩnh vực chính.
Một trong những trọng tâm được các bộ trưởng tập trung thảo luận tại hội nghị.
Là tác động của đại dịch COVID-19 lên các hoạt động kinh tế.
Và phương hướng hợp tác ứng phó khôi phục sau đại dịch.
Đại diện Việt Nam, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đề nghị các nước quan tâm.
Thực hiện các biện pháp tạo thuận lợi cho thương mại, đơn giản hóa các quy trình.
Thủ tục đối với các hoạt động xuất nhập khẩu, thông quan tại các khu vực cửa khẩu biên giới.
Tăng cường kết nối giao thông, logistics.